Sản thì sẽ làm phá vỡ không gian sống, ảnh hưởng đến môi trường tự nhiên và sẽ phải trả giá đắt trong tương lai gần. Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV. Và ngay sau đây biên
Tập viên Minh Hương sẽ tiếp tục chương trình với mục thời sự qua báo chí. Vâng, cảm ơn chị Huyền Trang. Ngay sau đây tôi sẽ gửi tới quý vị những thông tin chi tiết trong các số báo giấy ra sáng ngày hôm nay. Và mở đầu thì chúng ta sẽ cùng đến với số báo liên quan đến bài viết trong báo Lao động. Thưa quý vị, trong khi chính phủ yêu cầu liên bộ phải đưa ra được giá cơ sở cho xăng A95 trong tháng 4 năm 2000.
Vì việc mới chỉ khuyến nghị đã cho thấy việc minh bạch hóa giá A95 vẫn đang còn là dấu hỏi gây bức xúc cho người tiêu dùng.
Ghi nhận vấn đề này, báo Lao động có bài viết rằng nhập nhèm tiêu chuẩn xăng A95.
Trong đợt điều chỉnh giá xăng dầu công bố mới đây đối với xăng A95.
Liên Bộ Công Thương Tài chính khuyến nghị các thương nhân.
Tăng giá bán xăng A95 tối đa là 526 đồng một lít so với giá bán hiện hành.
Ngoài ra, việc xăng A95 có tới mấy loại, giá cả cũng chênh lệch.
Nhưng các cây xăng lại ưu tiên bán loại đắt nhất đã khiến cho người tiêu dùng mất thêm tiền.
Tác giả bài viết cho rằng xăng dầu là mặt hàng kinh doanh có điều kiện.
Việc xăng A95 vẫn đang bị buông lỏng như hiện nay sẽ tạo ra nhiều kẽ hở để tạo ra các lợi ích nhóm và người tiêu dùng thiệt hại.
Theo thông tin từ Sở Giáo dục Đào tạo tp Hà Nội cho biết.
Điểm mới trong kỳ tuyển sinh đầu cấp của Hà Nội năm nay là việc bổ sung thêm mô hình tuyển sinh hệ song bằng.
Báo An ninh Thủ đô đề cập đến vấn đề này.
Ở bậc trung học phổ thông, theo kế hoạch năm học 2018-2019.
Thành phố có hai trường trung học phổ thông công lập tuyển sinh lớp 10 chương trình đào tạo song bằng tú tài.
Cụ thể là trường Trung học phổ thông Chu Văn An và Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Học sinh đăng ký tuyển sinh các lớp này phải dự tuyển 3 vòng.
Vòng 1 thi tuyển theo chương trình đào tạo tú tài Trung học phổ thông quốc gia Việt Nam vào ngày 7 tháng 6 năm 2000.
Vòng 2 thi tuyển theo chương trình đào tạo Tú Tài Anh Quốc vào ngày 10 tháng 6 năm 2000.
Và vòng 3 là phỏng vấn vào ngày 18 tháng 6 năm 2018. Thưa quý vị.
Những ngày gần đây thì nhiều thuê bao đã tá hỏa khi nhận được thông báo của nhà mạng.
Yêu cầu đến các điểm giao dịch để hoàn thiện thông tin thuê bao và chụp ảnh chân dung.
Báo Kinh tế và Đô thị có bài viết sắp đến hạn chót đăng ký thông tin thuê bao di động.
Nhà mạng trực chiến.
Theo Nghị định 49 kể từ ngày 24 tháng 4 năm 2000.
Tất cả thuê bao di động đều phải có thông tin chính xác, họ và tên.
Chứng minh nhân dân, ngày cấp và nơi cấp.
Bao gồm cả thông tin về đối tượng sử dụng số thuê bao đó và ảnh chụp chân dung của chủ thuê bao.
Là quy định nhằm quản lý thuê bao di động chặt chẽ hơn, tránh tình trạng sim rác và giúp bảo vệ thông tin của khách hàng tốt hơn.
Các khách hàng đang sở hữu nhiều sim.
Cần chủ động kiểm tra thông tin thuê bao của mình trên trang thông tin điện tử của nhà mạng.
Nếu thấy thông tin thuê bao hiện có chưa đầy đủ và chính xác.
Thì cần phải cập nhật lại thông tin trước ngày 24 tháng 9.

nhưng hai năm trở lại đây càng trở nên nghiêm trọng hơn
Tình trạng ô nhiễm tại bãi rác Liên Sơn diễn ra từ lâu, nhưng 2 năm trở lại đây càng trở nên nghiêm trọng hơn khi Ủy ban nhân dân huyện Lắk phê duyệt quy hoạch chi tiết xây dựng bãi xử lý rác thải thị trấn Liên Sơn.
Và như thế, mỗi ngày.
Lượng rác thải tập trung về đây cũng thêm nhiều hơn. Về quy trình xử lý thì cách đây mấy bữa thì hỏi bên công ty Đại Lộc thì quy trình xử lý rác thì kêu.
lượng bãi rác thải tập trung về đây cũng thêm nhiều hơn
Người dân ở đây đã phản ánh nhiều lần lên các cấp có thẩm quyền.
Nhưng tình trạng ô nhiễm do bãi xử lý rác vẫn diễn ra ngày càng nghiêm trọng hơn.
Đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn.
Xây dựng và Môi trường Đô thị Đại Lộc.
Đơn vị trực tiếp quản lý bãi rác.
Cũng như phía cơ quan quản lý.
Thì khẳng định họ đã làm đúng chức năng và trách nhiệm của mình.
Chúng tôi rất là thường xuyên ra đến ngày là phải ra ủi dồn lại một chỗ.
Và cứ hơn một tuần là phải ra xử lý bằng cách rải vôi bột.
Phun thuốc khử trùng.
Và qua 2 tháng thì chúng tôi ủi lại, dồn lại một chỗ và lấp đất lại.
Chúng tôi là cương quyết không cho đốt.
Hiện nay đang xử lý cái hình thức là rắc vôi và phun thuốc là chủ yếu thôi.
Còn vấn đề mà nó để giải quyết dứt điểm thì rất hết sức là khó khăn.
Và cái kế hoạch chúng tôi thì cố gắng là làm sao là duy trì cái vấn đề là vệ sinh cho nó an toàn.
Ở đến cái mức độ nào đó thì đạt được mức độ nào đó thôi.
Chứ còn mà nếu mà theo ý người dân.
Cũng rất là khó.
Trong khi đơn vị thực hiện và cơ quan quản lý khẳng định.
Họ đã làm đúng quy trình xử lý rác thải tại đây.
Nghĩa là không dùng phương pháp đốt.
Nhưng trên thực tế, bãi xử lý rác thải này lại thường xuyên cháy.
Còn người dân nơi đây, dù hàng ngày vẫn đang phải sống cùng khói bụi ô nhiễm.
Do bãi rác này thải ra, nhưng tiền thu gom rác vẫn cứ phải nộp đầy đủ.

Cùng đến với các tin tức giao thông trong nước và quốc tế đáng chú ý.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản đề nghị các tỉnh, thành phố, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Tăng cường các giải pháp ngăn ngừa tình trạng người dân đốt rơm rạ ven đường.
Vào ngày 3 tháng 4 trên tuyến cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Nguyên nhân ban đầu là do người điều khiển phương tiện bị che khuất tầm nhìn.
Vì khói dày đặc hai bên tràn vào đường.
Để chấn chỉnh tình trạng trên, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo chính quyền cấp cơ sở tuyên truyền, theo dõi và ngăn chặn tình trạng.
Người dân đốt rơm rạ gây mất an toàn giao thông.
Ảnh hưởng đến kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ các tuyến đường bộ đi qua địa bàn quản lý.
Đặc biệt là các tuyến quốc lộ trọng điểm, đường cao tốc có lưu lượng phương tiện lưu thông lớn.
Thưa quý vị, hãng taxi công nghệ Grab vừa thâu tóm Uber và sẽ trở thành doanh nghiệp.
Có quy mô lớn nhất ở Việt Nam trong lĩnh vực taxi.
Taxi công nghệ rõ ràng là thu hút được người dùng, cả lái xe và tham gia mạng lưới.
Thế nhưng vì sao các doanh nghiệp taxi truyền thống trong nước lại thất bại khi thử nghiệm lĩnh vực này?
Mời quý vị cùng tìm hiểu trong phóng sự ngay sau đây.
Sử dụng ứng dụng khoa học công nghệ hỗ trợ quản lý và kết nối hoạt động vận tải.
Đang là một trong những thay đổi lớn nhất của các doanh nghiệp taxi trên cả nước.
Thế nhưng chỉ sau vài tháng thí điểm, nhiều hãng taxi đã chấp nhận phải thua trên chính sân nhà của mình.
Khuyến mại một cách phá giá là kinh khủng khiếp.
Họ là áp dụng có những cuốc xe bằng không liên tục, thiệt hại ban đầu về cái lượng khách, lượng lái xe.
Là người ta thấy bên kia có những cái lợi lớn thì người ta sang.
mất một lượng lái xe là khoảng ba mươi ba mươi năm
30 đến 35%.
Không chỉ thua ở năng lực tài chính, các doanh nghiệp taxi trong nước còn không cạnh tranh nổi bởi những kẽ hở trong quản lý Uber và Grab.
Như việc niêm yết giá taxi, kiểm định đồng hồ tính cước, không đi được vào phố cấm.
Họ nghiên cứu các cái điều kiện của taxi truyền thống.
Phải chịu quá nhiều điều kiện.
Họ không chịu nổi.
Vì vậy họ tìm được ra các cái kẽ hở của luật pháp.
Khi chúng ta đã gọi là thí điểm.
Cái câu chuyện này cũng là câu chuyện của các nước.
Câu chuyện này là câu chuyện của các nước trong cái thời gian vừa qua.
Mới đây tại hội thảo.
Hậu Grab thâu tóm Uber, taxi công nghệ Việt ra sao do báo Giao thông tổ chức.
Các chuyên gia cho rằng để tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp taxi Việt phát triển.
Thì rất cần ban hành văn bản mới để thay thế quyết định 24 của Bộ Giao thông Vận tải.
Nghị định 86/2014 của Chính phủ về quản lý kinh doanh vận tải có điều kiện.
Và Luật Giao thông Đường bộ 2008 mới có thể phá thế độc quyền của Grab.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp taxi trong nước cũng cần phải có những giải pháp tiếp tục thay đổi.
Thay vì chờ việc thay đổi chính sách quản lý.
Cho chúng tôi cũng như quý vị khán giả những thông tin và sự kiện nổi bật từ đời sống phương Nam. Và những tin tức thú vị vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay ngày 10 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình.
Chúc quý vị một ngày làm việc học tập thật hiệu quả.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.